trong đó có nội dung ứng xử của cán bộ công chức hà nội
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải đã nêu ra nhiều quan điểm, trong đó có nội dung ứng xử của cán bộ công chức Hà Nội. Bí thư Thành ủy Hà Nội nhấn mạnh năm 2017 sẽ là năm tập trung nâng cao kỷ cương hành chính.
Và cuối năm nay, thành phố sẽ ban hành quy chế ứng xử của công chức trong hệ thống hành chính.
Cũng như quy chế ứng xử của người Hà Nội nơi công cộng.
Do đó những người không đảm bảo tiêu chuẩn cán bộ, không chấp nhận làm công bộc của dân.
Làm cho cả đội ngũ cán bộ Hà Nội, cả Hà Nội hơn 400.000 cán bộ đảng viên bị mang tiếng.
Thì phải đưa ra khỏi bộ máy.
Trong bối cảnh chính phủ đề cao tiết kiệm, tỉnh Gia Lai đã giảm các hội nghị, hội thảo, mua sắm, đi công tác.
Đã tiết kiệm được hơn 60 tỷ đồng ngân sách, thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Điểm sáng của Gia Lai là cải cách tinh gọn thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin.
Và loại bỏ cán bộ không đúng thành phần trong các đoàn công tác.
Nếu các tỉnh thành cũng thực hiện tiết kiệm chống lãng phí thì ngân sách nhà nước được lợi hàng ngàn tỷ đồng.
Trước thực trạng nhiều tỉnh thành cả nước còn phung phí ngân sách.
Việc Gia Lai tiết kiệm được hơn 60 tỷ đồng, lược bỏ thủ tục rườm rà.
Gia giảm hội nghị hội thảo mua sắm, đáng là mô hình để các tỉnh khác học hỏi.
Bởi lẽ Gia Lai là tỉnh nhỏ, nghèo, đã mạnh dạn tiên phong thì với 63 tỉnh thành phố.
Nếu số tiền tiết kiệm sẽ làm lợi ngân sách hàng ngàn tỷ đồng.
Không có lý do gì các tỉnh khác không làm được.
Trong khi cơ quan quản lý khẳng định hàng nông sản nhập khẩu.
Trong đó có hàng Trung Quốc đều được kiểm soát.
Nhiều chuyên gia cho rằng chất lượng hàng nông sản Trung Quốc và Việt Nam đã bị thả nổi.
Thông tin đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Nhiều chuyên gia cho rằng phát động người Việt ưu tiên dùng hàng Việt.
Nhưng chưa chú ý nhiều đến nông sản thực phẩm.
Trong khi đây là mặt hàng người dân rất quan tâm bởi nó gắn với sức khỏe.
Bộ Công Thương và Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phải ngồi lại với nhau.
Đặt hàng hoặc tổ chức sản xuất quy mô lớn, giảm giá thành, mẫu mã đẹp.
Rồi xây dựng chuỗi cung ứng.
Nếu cứ nói nhiều mà không làm gì thì người Việt sẽ vẫn phải tiếp tục dùng nông sản Trung Quốc.
Nhiều người tiêu dùng và chuyên gia băn khoăn khi nông sản Trung Quốc nhập khẩu.
Đều được kiểm tra an toàn thực phẩm, nhưng liệu chúng có đều an toàn?
Thực hiện chỉ thị số 32 CTTG về tăng cường công tác kiểm soát tải trọng xe.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã thành lập các đoàn kiểm tra.
Đôn đốc công tác kiểm soát tải trọng xe ở nhiều địa phương.
Theo Đại tá Khương Duy Oanh, Giám đốc Công an.
Tỉnh Thanh Hóa, để kiểm soát chặt xe quá tải cần trang bị thêm hệ thống cân xách tay.
Cho các đơn vị và quy trách nhiệm rõ cho người đứng đầu.
Từ kiểm tra thực tế tại các tuyến đường, trạm cân, doanh nghiệp.
Và làm việc với Ban An toàn giao thông tỉnh.
Lãnh đạo Ủy ban An toàn giao thông quốc gia nhấn mạnh.
Vi phạm tải trọng vẫn còn và ngày càng biến tướng tinh vi, phức tạp.
Thời gian tới, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia sẽ đề xuất thành lập.
Các tổ công tác liên ngành kiểm soát tải trọng phương tiện.
Để hỗ trợ các địa phương trong vấn đề này.
Các tổ công tác chỉ hỗ trợ, không làm thay các địa phương.